Thưa quý vị và các bạn, trước nguy cơ dịch Covid-19 tiếp tục có diễn biến phức tạp,
Dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần, tỉnh Bắc Kạn vừa có văn bản yêu cầu tất cả người dân các tỉnh.
Thành phố khi về đến tỉnh Bắc Kạn phải xét nghiệm COVID-19.
Tại Bắc Kạn, hơn nửa tháng qua, tỉnh đã phát hiện hơn 600 ca F.
Riêng ngày 18 tháng 1 tiếp tục phát hiện 8 trường hợp nhiễm bệnh tại huyện Bạch Thông nhưng chưa rõ nguồn lây.
Do đó, tỉnh vừa có văn bản yêu cầu tất cả người dân các tỉnh, thành phố khi về đến tỉnh Bắc Kạn.
Phải có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 có hiệu lực trong 72 giờ.
Thực hiện ngay việc khai báo y tế tại trạm y tế hoặc trung tâm y tế.
Trường hợp không có giấy xét nghiệm phải xét nghiệm bổ sung ngay tại nơi khai báo.
Nếu kết quả xét nghiệm dương tính sẽ cách ly điều trị theo quy định.
Nếu có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, phải tự theo dõi tại nơi cư trú trong 7 ngày tiếp theo.
Riêng người về đến từ vùng dịch cấp độ 4 phải xét nghiệm lại tại nơi khai báo y tế và thực hiện các biện pháp phòng dịch theo quy định.
Ủy ban dân tỉnh Bắc Kạn cũng yêu cầu các huyện, thành phố đảm bảo nhân lực, cơ sở vật chất, vật tư.
Trang thiết bị y tế, test nhanh theo phương châm 4 tại chỗ, theo dõi sát biến động dân cư để kịp thời phát hiện các trường hợp nguy cơ.